Cho biết những dấu hiệu và nguyên nhân gây ra bệnh mạch vành ạ. Bệnh mạch vành nó là cái bệnh lý của mạch máu nuôi tim.
Cụ thể là theo thời gian thì các cái mạch vành nó sẽ bị hẹp, dẫn đến là mà cơ tim ở phía sau được nuôi bởi cái mạch đó sẽ bị thiếu máu.
Vậy thì nó sẽ gây nên cái triệu chứng kinh điển, đó là triệu chứng của đau ngực.
Đau ngực khi gắng sức, nghỉ ngơi thì bớt đau. Đấy là những triệu chứng điển hình nhất của cái đau thắt ngực.
Còn những đối tượng mà có nguy cơ cao của bệnh lý mạch vành.
Ví dụ như là những người mà có bệnh lý huyết áp, tiểu đường, mỡ máu hoặc là những người mà thường xuyên hút thuốc lá.
Ngoài ra thì những người có tuổi, có tiền sử gia đình bị bệnh lý tim mạch.
Khi nào thì cần can thiệp động mạch vành và can thiệp động mạch vành thì có lợi ích như thế nào ạ?
Đối với cả bệnh lý mạch vành thì do mạch máu bị hẹp, thế nên rằng là cái nguồn dinh dưỡng nuôi bị thiếu.
Vì vậy chúng ta cần phải can thiệp khi mà những triệu chứng đau ngực.
Không đáp ứng với điều trị bằng thuốc hoặc là có những bằng chứng thiếu máu do hẹp mạch vành.
Cụ thể như là chúng ta có thể làm nghiệm pháp gắng sức hoặc là chụp SPECT của đánh giá thiếu máu cơ tim.
Tiêu chí để can thiệp mạch vành trên hình ảnh chụp mạch thì đối với những cái mạch hẹp trên 70% trở lên là chúng tôi đã có chỉ định để làm can thiệp tái thông mạch vành.
Vì vậy, cái lợi ích của can thiệp mạch vành cụ thể nó sẽ mở.
Mở rộng lại cái dòng máu nuôi cho cơ tim, khiến cho cơ tim được trở nên khỏe, người bệnh sẽ hết đau ngực.
Vậy thì can thiệp động mạch vành được diễn ra như thế nào và có những loại stent nào thưa bác sĩ?
Can thiệp động mạch vành thì là một cái thủ thuật can thiệp qua đường mạch máu.
Cụ thể là các bác sĩ can thiệp sẽ thiết lập cái đường vào mạch máu của người bệnh ở đường cổ tay hoặc là đường động mạch đùi.
Và thông thường thì bây giờ là sẽ thường can thiệp qua đường cổ tay để an toàn.
Thuận lợi, hạn chế chảy máu.
Trên cái đường vào đó thì các bác sĩ sẽ dựa trên cái dây dẫn luồn vào tận các cái vượt qua vị trí hẹp của mạch vành.
Trên đó sẽ đẩy các quả bóng để nong vị trí hẹp và sau đó thì sẽ đặt stent để tái thông lại cái vị trí hẹp của mạch vành.
Hầu hết hiện tại bây giờ stent sử dụng là loại stent phủ thuốc để nó vừa đạt được hiệu quả tái thông mạch máu.
Nhưng về xa sẽ hiệu quả tránh tái hẹp sớm.
Còn đối với loại sen tự tiêu thì cũng đang phát triển.
Tuy nhiên thì chưa được đưa vào khuyến cáo thực hành bởi vì nó cũng còn những nhược điểm lớn về mặt kỹ thuật cũng như là cái việc tái hẹp.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một trong những chuyên khoa mũi nhọn được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất khang trang, sở hữu hệ thống máy móc hiện đại.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ là những chuyên gia giỏi chuyên môn, giàu kinh nghiệm, từng có thời gian dài tu nghiệp tại nước ngoài và đảm nhiệm nhiều vị trí quan trọng tại các bệnh viện hàng đầu Việt Nam.

Điều trị tim bẩm sinh, cấy máy tạo nhịp điều trị nhịp chậm suy tim, kỹ thuật hybrid đặt stent trong phình tách động mạch chủ.